Sau một thời gian dài chịu tác động nặng nề của dịch tả lợn châu Phi, khiến hàng loạt hộ chăn nuôi phải dừng hoạt động.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến nay cả nước đã có 96% số xã không còn dịch tả lợn châu Phi.
Đồng nghĩa với việc các xã này đã đủ điều kiện cho việc tổ chức tăng và tái đàn lợn.
Trong tháng 10, dịch tả lợn châu Phi đã khiến các cơ quan chức năng ở địa phương tiêu hủy gần 18 con lợn.
Tăng gấp 2 lần so với tháng 9 và gấp gần 5 lần so với tháng 7.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mặc dù dịch có nguy cơ tiếp tục phát sinh, lây lan rất cao.
Cộng với vừa qua nhiều tỉnh miền Trung thiệt hại tương đối lớn về chăn nuôi do mưa lũ.
Nhưng so với tỷ trọng đàn gia súc gia cầm cả nước thì không lớn.
Vấn đề lớn nhất hiện nay đó là tái thiết sản xuất sau mưa lũ ở miền Trung để bảo đảm nguồn cung.
Thời gian vừa qua, hiệu quả từ giải pháp chăn nuôi an toàn sinh học đã giúp đẩy nhanh việc tái đàn.
Tăng đàn và đạt trên 29% so với đầu năm, góp phần đưa giá thịt lợn đi xuống.